Phát biểu ngày hôm nay trong buổi kiểm tra và làm việc tại tỉnh Ninh Bình về dự án tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông đoạn Cao Bổ Mai Sơn.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị tỉnh Ninh Bình đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Sớm tháo gỡ những vướng mắc trong giải phóng mặt bằng, bảo đảm thi công an toàn chất lượng, tránh lãng phí.
Dự án tuyến cao tốc Bắc Nam phía đông đoạn Cao Bồ Mai Sơn là tuyến giao thông quan trọng.
Tạo điều kiện cho Ninh Bình phát triển kinh tế xã hội, mở rộng kết nối giao thông với các tỉnh lân cận.
Lãnh đạo tỉnh Ninh Bình đã cam kết sẽ thực hiện tốt việc giải ngân các dự án.
Trong đó có dự án tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông đoạn Cao Bổ Mai Sơn.
Phấn đấu đến ngày 30 tháng 8 sẽ hoàn tất công tác giải phóng mặt bằng, bảo đảm cho nhà thầu thi công đúng tiến độ.